Rằng sai phạm tại công trình số 8B Lê Trực chính là của chủ đầu tư trong việc xây dựng sai so với giấy phép được cấp. Bộ Xây dựng đánh giá sai phạm của chủ đầu tư là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến hình dáng công trình và không gian kiến trúc cảnh quan khu vực, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Cụ thể, công trình xây cao 69 m, vượt phép 16 m, tương đương 5 tầng, không giật cấp để tạo khoảng lùi dẫn đến diện tích sàn xây dựng vượt thêm 6.000 m2.
Bộ Xây dựng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân Hà Nội kiên quyết xử lý nghiêm việc xây dựng trái phép đối với chủ đầu tư theo đúng quy định của pháp luật.